Công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề, cá độ bóng đá, bắt khẩn cấp 11 đối tượng.
Chủ đường dây là Hồ Minh Chiến, trú tại xã Phước Khánh, huyện Nhơn Trạch.
Chiến khai nhận đã liên kết với một số đối tượng trên địa bàn để tổ chức cá độ bóng đá, mua bán lô đề qua mạng xã hội thông qua Zalo, trang cá độ bóng đá để cá cược.
Số tiền cá cược từ 20 triệu đến 100 triệu đồng một trang.
Qua điều tra mở rộng, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt khẩn cấp 11 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền giao dịch từ 40 triệu đồng đến 600 triệu đồng.